Những ngày qua, vườn tiêu của gia đình ông Ma Văn Phú ở thôn Bình Hòa 2, xã Bình Thuận, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra hiện tượng cháy rụng lá sau khi được bón phân phức hợp hữu cơ vi sinh Phyto Humic của công ty cổ phần phân hữu cơ Humic Quảng Ngãi.
Vì vậy, ông Phú đã làm đơn đề nghị các ngành chức năng vào cuộc làm rõ nguyên nhân.
Theo ông Ma Văn Phú cho biết, trong quá trình chăm sóc vườn hồ tiêu, thông qua chi hội nông dân thôn Bình Hòa 2, gia đình ông có mua 5 tấn phân phức hợp hữu cơ vi sinh của công ty cổ phần phân hữu cơ Humix Quảng Ngãi với giá trên 5,5 triệu đồng mỗi tấn.
Ngày 14 tháng 7 năm 2017, ông Phú tiến hành bón gần 2 tấn phân trên cho vườn hồ tiêu của gia đình mình với khoảng 800 trụ.
Một ngày sau đó, ông Phú ra thăm rẫy.
Thì phát hiện toàn bộ diện tích hồ tiêu này xảy ra hiện tượng bị cháy lá, rụng lá từ gốc cao đến 1,7 mét.
Ngay sau đó, ông Phú điện thoại báo cho công ty về vụ việc và phía công ty có cử người đến để kiểm tra thực tế tại hiện trường.
Ngày 23 tháng 7 năm 2017, Công ty Cổ phần Phân hữu cơ Humix Quảng Ngãi đã trực tiếp cử người của công ty phối hợp với cán bộ Hội Nông dân xã Bình Thuận lấy hai bao phân trong số 5 tấn phân của gia đình ông Phú.
Đã mua trước đó để bón trên vườn tiêu khác của ông Phú thì vẫn xảy ra hiện tượng cháy lá ở tầm thấp, cách gốc từ 0,4 đến 0,5 mét sau khoảng 10 giờ bón phân.
Gia đình mua 5 tấn của Humic Quảng Ngãi mà bón được 2 tấn mới xảy ra về cháy lá và rụng đốt. Rồi gia đình tôi thiệt hại.
Cũng theo ông Phú, đây là lần đầu tiên ông mua phân hữu cơ Humic Quảng Ngãi về bón cho vườn hồ tiêu và khi ông mua là thông qua chi hội nông dân thôn Bình Hòa 2, xã Bình Thuận giới thiệu.
Trong mấy năm gần đây, Hội Nông dân xã chỉ đứng ra làm việc với công ty phân bón Sông Lam, bởi vì là nó gắn bó với hội trên địa bàn này phải nói là rất là lâu.
Chưa có xảy ra một sự cố gì. Nhưng mà riêng về cái phân Humic Quảng Ngãi này là riêng hộ nông dân xã là không làm việc.
Sau khi xảy ra sự việc, chưa biết vườn hồ tiêu bị hư hại có phải do phân bón gây ra hay không, nhưng phía công ty cổ phần phân hữu cơ Humic Quảng Ngãi có thỏa thuận là sẽ hỗ trợ cho gia đình ông Phú 14 triệu đồng để phục hồi lại vườn tiêu.
Tuy nhiên ông Phú không đồng ý và làm đơn khiếu nại lên Ủy ban Nhân dân xã Bình Thuận và Ban chỉ đạo.
Của tỉnh Đắk Lắk đề nghị vào cuộc làm rõ nguyên nhân vườn hồ tiêu bị hư hại có phải do phân bón hữu cơ Humic gây ra hay không và yêu cầu bồi thường. Ủy ban dân xã có làm báo cáo và làm tờ trình gửi Ủy ban dân thị xã và gửi phòng kinh tế. Đó là Ủy ban dân xã là không có thẩm quyền để giải quyết vấn đề vụ việc như trên này. Thì tuy nhiên về phía Ủy ban dân xã về mặt